Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Thanh Lan.
Quê ở thành phố Hồ Chí Minh 20 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Lan là đối tượng nghiện ma túy và không có nghề nghiệp ổn định.
Ngày 24 tháng 10 năm ngoái, Lan bị bắt quả tang khi mang 5 gói methamphetamine.
Có khối lượng 217 gram đi bán cho người nghiện.
Lan đã có một tiền án 10 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Đình Quốc.
trú tại phường Đống Đa, tp Quy Nhơn để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận một mình điều khiển xe máy đi dạo các tuyến đường.
Trong khu vực nội thành, khi phát hiện tài sản là xe máy sơ hở sẽ tìm cách tiếp cận.
Và thực hiện hành vi trộm cắp.
Đối tượng đã từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù lại tiếp tục tái phạm.
Cướp giật tài sản của người dân, Lại Tấn Sang, trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt giữ khẩn cấp.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9, nhận được thông tin của một người dân bị một thanh niên lạ mặt.
Đi xe không biển số cướp giật tài sản là một điện thoại di động tại trước số nhà 236 Trần Cao Vân.
Công an quận Thanh Khê đã tổ chức lực lượng xác minh truy xét, bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan công an, Sang thừa nhận đã gây ra một vụ cướp giật điện thoại của một phụ nữ đi đường.
Đem về cầm cố, lấy tiền sử dụng ma túy và tiêu xài cá nhân.
Hàng nghìn chai tinh dầu, thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc trị giá khoảng 70 tỷ đồng.
Vừa bị công an quận Tân Bình, tp Hcm phát hiện.
Ập vào kiểm tra hai kho chứa hàng và văn phòng của công ty Hapian ở đường Trần Văn Danh.
Phường 13 quận Tân Bình, lực lượng công an phát hiện hơn 6.400 thùng hàng chứa tinh dầu.
Thực phẩm chức năng thành phẩm và bán thành phẩm cùng 5.200 thiết bị thuốc lá điện tử.
Và nhiều máy móc trang thiết bị.
Bước đầu các đối tượng khai nhận khi có nguồn tinh dầu nhập về thì cho nhân viên dán tem.
Hạn sử dụng rồi bán ra thị trường.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Nguyễn Vĩ Lâm, quê tỉnh Kiên Giang về tội cướp tài sản khi đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Trước đó vào đầu tháng 12 năm 2022, Lâm cùng với Nguyễn Văn Thi quê Cà Mau.
Đã sử dụng hung khí nguy hiểm uy hiếp người dân ở hai huyện Long Thành và Trảng Bom.
Cướp hai xe máy, hai điện thoại di động, một sợi dây chuyền trị giá trên 140 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an đã bắt được Thi, còn Lâm bị truy nã toàn quốc.
Ngày 3 tháng 10, tổ trinh sát đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Thành đã bắt được đối tượng Lâm.
Khi đang lẩn trốn tại một phòng trọ ở khu phố Bình Phước B, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Hàng nghìn chai tinh dầu, thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc trị giá khoảng 70 tỷ đồng.
Vừa bị công an quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh phát hiện.
Ngày 29 tháng 9 ập vào kiểm tra kho chứa hàng của công ty Hapian ở đường Trần Văn Danh.
Phường 13 quận Tân Bình, tp Hcm, công an phát hiện hơn 600 thùng hàng chứa tinh dầu.
Thực phẩm chức năng thành phẩm và bán thành phẩm, 2.600 thiết bị thuốc lá điện tử cùng nhiều máy móc trang thiết bị.
Mở rộng điều tra, ngày 30 tháng 9, công an khám xét kho hàng còn lại của công ty này ở đường Ba Vì, phường 4.
Và văn phòng công ty ở đường C18, phường 12, quận Tân Bình, thu hơn 5.800 thùng hàng chứa tinh dầu.
Thực phẩm chức năng thành phẩm và bán thành phẩm các loại, hơn 2.600 thiết bị thuốc lá điện tử cùng nhiều máy móc trang thiết bị.
Tổng giá trị lô hàng bị tạm giữ là hơn 70 tỷ đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận khi có nguồn tinh dầu nhập về thì cho nhân viên dán tem, hạn sử dụng rồi bán ra thị trường.
Ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức khai mạc hội nghị tập huấn công tác cảnh vệ năm 2023 cho công an các đơn vị địa phương.
Tham gia hội nghị tập huấn, các đại biểu được trao đổi 5 chuyên đề trọng tâm sát với yêu cầu nhiệm vụ của công an các địa phương.
Những vấn đề cơ bản về công tác cảnh vệ và một số nguy cơ đe dọa an ninh an toàn đối tượng cảnh vệ trong tình hình hiện nay.
Thực tế công tác bảo vệ các đồng chí lãnh đạo đi công tác tại địa phương, bảo vệ các đoàn khách quốc tế thăm và làm việc tại địa phương.
Công tác bảo vệ sự kiện đặc biệt quan trọng tổ chức tại địa phương và công tác dẫn đoàn đối tượng cảnh vệ hoạt động tại địa phương.
Hội nghị nhằm nâng cao chất lượng công tác cảnh vệ, tăng cường mối quan hệ chặt chẽ giữa Bộ Tư lệnh Cảnh vệ với công an các đơn vị địa phương.
Nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò, trách nhiệm bảo đảm an ninh an toàn đối tượng trong tình hình mới.
Trong tháng 9 vừa qua, tất cả các tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hiện nay toàn tỉnh Tiền Giang đã triển khai thành lập trên 1.000 tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó có trên 5.400 nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Và gần 11.200 hộ gia đình để ở.
Các địa phương có số lượng tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy cao là thành phố Mỹ Tho 620 tổ, Cái Bè 100 tổ và thị xã Gò Công 67 tổ.
Tính đến ngày 30 tháng 9, 100% các tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy đã tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thông qua công tác diễn tập đã góp phần tăng cường khả năng ứng phó.
Xử lý với các tình huống cháy nổ, sự cố của lực lượng phòng cháy chữa cháy ở cơ sở.
Cũng như nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy trong nhân dân.
Bắt đầu từ ngày 2 tháng 10, Công an thành phố Đà Nẵng ra quân tổng kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với tất cả các loại hình trung cư, nhà ở xã hội, nhà ở tập thể, căn hộ cho thuê.
Qua kiểm tra rà soát đối với loại hình nhà ở kết hợp cho thuê trọ trên địa bàn.
Đã bộc lộ nhiều bất cập hạn chế, tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra cháy.
Và gây khó khăn trong công tác cứu nạn cứu hộ khi có sự cố xảy ra.
Kiểm tra nhà ở kết hợp cho thuê trọ trên địa bàn phường Tân Chính, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê.
Đa phần các cơ sở này đều xây dựng và đưa vào sử dụng sai công năng.
Theo hồ sơ đăng ký và giấy phép của cơ quan chức năng cấp.
Cơ sở chưa lập hồ sơ phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Bên trong mỗi phòng trọ đều sử dụng nguồn nhiệt.
Tuy nhiên, trang thiết bị phòng cháy chữa cháy chưa được đầu tư đúng mức.
Lối ra thoát nạn không đảm bảo về yêu cầu và số lượng.
Đơn cử như cơ sở tại số 314 Nguyễn Hoàng và K214/1 Lê Duẩn.
Lối thoát nạn đều được xây dựng tạm bợ.
Khẩn cấp bây giờ là chú mỗi tầng chú bố trí cái lối thoát nạn khẩn cấp.
Cho những người thuê trọ trên tầng này.
Ví dụ có sự cố, người ta không thể thoát được bên này thì người ta có thể xuống bên này.
Thì xuống bên này chú phải bố trí như thế nào, ví dụ như chú đóng thang dây.
Cho người ta để khẩn cấp xuống trước.
Chứ đây cũng không thể nhảy xuống được.
Thời gian tới, cái gì làm nhanh là phải làm trước.
Làm để mà đảm bảo tính mạng con người và phòng cháy chữa cháy cho đảm bảo.
Cái cầu thang đó là cũng có ý định rồi chứ không phải là không.
Nhưng mà trước mắt thì tiền nợ nó cũng còn.
Cho nên là tạm thời như vậy thôi.
Ngoài ra, đối với loại hình nhà ở kết hợp cho thuê trọ.
Còn tồn tại nhiều hạn chế như chưa có giải pháp ngăn cháy.
Khói tại khu vực để xe của khách thuê trọ.
Tại tầng 1 với các tầng trên và cầu thang bộ bằng tường vách màn ngăn cháy.
Có một số chưa khắc phục thì công an có nhắc nhở là bố trí lại.
Một số vấn đề ảnh hưởng tới cái khói xe gì đó.
Đảm bảo an toàn cho mấy người căn hộ ở đây.
Riêng trên địa bàn quận Thanh Khê có 1.906 chung cư căn hộ, nhà trọ cho thuê.
Phần lớn các cơ sở này đều nằm sâu trong kiệt hẻm.
Xe chữa cháy khó tiếp cận, mật độ dân cư dày đặc.
Hơn nữa, người đứng đầu cơ sở.
Chịu trách nhiệm về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hầu hết là người lớn tuổi, chưa được huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Khi xảy ra sự cố, khả năng xử lý tình huống rất hạn chế.
Tầng 1 của các căn hộ này thì dùng để xe máy.
Mà khi xảy ra cháy thì nó rất là nguy hiểm cho những người sống bên trên.
Trong quá trình kiểm tra, chúng tôi phát hiện nhiều lỗi.
Thứ nhất là cái cầu thang thoát nạn.
Hiện nay cầu thang thoát nạn ở tất cả cơ sở này thì cầu thang hở.
Không phải là buồng thăm kín.
Cái thứ hai là cái chủ cơ sở thì thường xuyên là không có ở tại cái địa điểm trọ.
Cho thuê nguyên căn.
Và nếu có thì cũng là những người lớn tuổi.
Cho nên cái việc mà xử lý chữa cháy ban đầu trong cái trường hợp là phát hiện cháy ban đầu.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Trong công tác chữa cháy thì chúng tôi cũng thường xuyên trao đổi với cơ sở.
Để mà vận động những người sinh sống trong những cơ sở này.
để mà tổ chức chuyên truyền một trăm linh
những người sinh sống trong những cơ sở này để mà tổ chức chuyên truyền một trăm linh
những người sinh sống trước ngày mười năm tháng mười hai theo chế độ của công an phố
Loại hình nhà ở kết hợp cho thuê trọ đang tiềm ẩn rất nhiều mối lo ngại về nguy cơ xảy ra cháy.
Qua kiểm tra, tổ liên ngành đã đưa ra giải pháp hướng dẫn cơ sở thực hiện và bắt buộc khắc phục.
Ngay trước ngày 6 tháng 10.
Trong thời gian chờ khắc phục các tồn tại thiếu sót về phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở cam kết chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, giáo viên luôn là người gương mẫu, đúng mực.
Nghiêm túc trong cách đi đứng ăn nói với người xung quanh, là tấm gương để học sinh noi theo, học tập.
Tuy nhiên, thời gian qua xuất hiện không ít giáo viên có những lời lẽ tục tĩu.
Hành động phản cảm, không phù hợp với môi trường giáo dục.
Điển hình là những ngày vừa qua thì hai video clip về những hành vi ứng xử thiếu văn hóa của thầy cô.
Được lan truyền trên mạng xã hội khiến cho nhiều người bất bình, lo lắng.
Bên cạnh những quy tắc ứng xử.
Những chế tài xử lý đối với các thầy cô có hành vi lệch chuẩn.
Rất cần sự chung tay và các giải pháp xây dựng trường học hạnh phúc.
Trang bị cho các thầy cô giáo những kỹ năng ứng xử phù hợp với giáo dục hiện đại.
Xung quanh nội dung này, vấn đề và chính sách sáng nay.
Mời quý vị cùng lắng nghe phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Chu Cẩm Thơ.
Trưởng ban nghiên cứu đánh giá giáo dục, Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam.
Vừa qua, đoạn video clip dài khoảng 20 giây ghi lại cảnh thầy giáo tiếng Anh.
Trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, huyện Thạch Thất, Hà Nội, đứng trên bục giảng.
Có hành động dùng tay bóp cằm chỉ vào mặt học sinh.
Và buông những lời lẽ mắng chửi không phù hợp với môi trường sư phạm.
Trước đó cũng lan truyền đoạn clip một nữ sinh lớp 12.
Trường Trung học phổ thông Đa Phúc, huyện Sóc Sơn, Hà Nội, được giao đi mua bánh sinh nhật.
Nhưng đã mua không đúng như thống nhất và bị cô giáo mời ra khỏi lớp.
Tuy nhiên, do bị dọa hạ hạnh kiểm không cho thi tốt nghiệp.
Khiến nữ sinh này rất hoang mang, sợ hãi.
Đỉnh điểm của vụ việc là nữ sinh khóc lả tại chỗ.
Nhưng cô giáo không dừng lại mà túm cổ áo kéo nữ sinh thật mạnh trên nền đất.
Thơ đã nhận lời tham gia về chương trình ngày hôm nay. Thưa bà, vừa rồi là hai sự việc vừa mới xảy ra, có người thì bằng lời nói và có người thì bằng hành động đã có cái sự cư xử đi quá chuẩn mực của một thầy cô giáo ở trong môi trường sư phạm, và bà có đánh giá như thế nào về hai sự việc này?
Hai cái sự việc vừa rồi không phải là tất cả.
Tuy nhiên là chúng tôi biết là còn có rất nhiều những cái trường hợp tương tự như thế đang xảy ra ở một số các cái nhà trường.
Và điều này là một điều mà nó rất là đau xót đối với giáo dục của chúng ta.
Đặc biệt là đối với cái nhìn nhận của xã hội về một cái công việc mà chúng ta vẫn đánh giá là có cái ảnh hưởng rất là lớn.
Đến sự phát triển về nhân cách của con người.
Cái sự ứng xử của các thầy cô giáo khơi nguồn, định hình những cái chuẩn mực của xã hội.
Và đặc biệt là ngành giáo dục và đào tạo trong những năm qua thì đã quy định rất là rõ những điều mà những giáo viên không được làm.
Và những cái việc mà hành xử như các giáo viên trong các phóng sự vừa rồi là một trong những điều bị cấm.
Và ngành giáo dục đã làm rất là nhiều các cái biện pháp, trong đó có tập huấn, có bồi dưỡng.
Có thay đổi các cái quy định trong ứng xử cũng như là trong thực hiện phương pháp giảng.
Dạy, nhưng chuyện đó vẫn xảy ra. Và như vậy thì chúng ta nhìn thấy rằng là từ cái sự chuẩn bị để cho các giáo viên nhận thức được.
Và các giáo viên có sự thay đổi trong cách cư xử và trong cách giảng dạy của mình là một cái khoảng cách không hề nhỏ.
Và có thể là những chuyện đó nó vẫn luôn tồn tại nếu như mà chúng ta không nỗ lực để có những cái chế tài tốt hơn.
Để yêu cầu các giáo viên trách nhiệm hơn và thực thi được những cái đạo đức trong mỗi một giờ dạy cũng như là trong lúc làm cái quá trình giáo dục.
Và ngay sau khi clip được lan truyền thì các nhà trường lập tức cũng đã vào cuộc đình chỉ hoặc chuyển vị trí công tác của giáo viên.
Theo bà thì những chế tài hiện nay đối với các hành vi lệch chuẩn hay là các vi phạm của giáo viên thì đã đủ sức nặng hay chưa?
Như chúng tôi vẫn thường đánh giá rằng là để khi sự việc đã xảy ra mà chúng ta thực hiện những chế tài thì nó đã là quá muộn.
Vì hầu hết khi mà các giáo viên thực hiện những cái hành vi ứng xử này, họ không để ý được đến là các chế tài đang chờ mình là cái gì.
Do đó thì nói về sức nặng.
Thì tôi cho rằng là chúng ta sẽ phải đánh giá xem là cái điều đó nó có làm chấm dứt hoặc là làm hạn chế tối đa những cái việc như vậy tương tự có thể xảy ra hay không.
Thế còn tôi không ủng hộ lắm cái chuyện chuyển công tác hay vân vân.
Bởi vì như anh em trong nghề nói rằng là nếu như mà không xảy ra ở trường này, vẫn còn người đó thì có thể xảy ra ở trường khác.
Và học sinh hay là các đồng nghiệp hay những người khác trong ngành giáo dục thì vẫn có thể là nạn nhân của những cái ứng xử nó thiếu chuẩn mực như vậy.
Cho nên là thay vì.
Chúng ta chỉ nhìn thấy các chế tài thì chúng ta phải làm những cái biện pháp để không có những chuyện đó có thể xảy ra.
Và điều đó thì tôi đánh giá trong nhiều năm qua thì dù toàn ngành giáo dục đang nỗ lực nhưng có rất nhiều nhà trường.
Rất nhiều các thầy cô giáo thì có vẻ như vẫn đứng ngoài cuộc cái điều này và nó làm cho cái văn hóa của trường học của chúng ta không được như là chúng ta mong muốn.
Rất nhiều ý kiến cho rằng việc giáo viên không kiềm chế được cảm xúc đã lỡ tay đánh hoặc là có những cái lời mắng chửi xúc phạm học sinh.
thì suy cho cùng cũng xúc phạm học sinh
Phát từ những cái lỗi sai của những cái học sinh này.
Những người giáo viên thì mong muốn là sẽ dạy dỗ uốn nắn học sinh của mình.
Theo bà thì ngoài những cái chế tài thì cần có cái sự quản lý giám sát của nhà trường cũng như là ngành giáo dục như thế nào để xây dựng văn hóa học đường ạ?
Trong cái bối cảnh của xã hội và chúng ta phải nhìn nhận rằng là các mục tiêu giáo dục cần phải có một cái sự thay đổi.
Để mà chúng ta nhìn thấy là trường học, cái cánh cửa của trường học nó đã rất là khác so với trước kia.
Nếu chúng ta chỉ dùng những cái biện pháp mà luân lý hoặc là.
Ép buộc các học sinh để học như trước kia thì không thể phù hợp trong cái bối cảnh ngày hiện nay.
Cho nên chúng ta nhìn thấy là cái sự nỗ lực trong nhiều năm vừa qua.
Ngành giáo dục đào tạo và rất nhiều trường học đã phải chủ động để thay đổi cái văn hóa này của các trường học.
Ví dụ như là người ta sẽ thúc đẩy cái văn hóa trường học để xây dựng cái trường học hạnh phúc chẳng hạn.
Thì ở đó thì các giáo viên sẽ được tập huấn, sẽ được học cái cách để kiềm chế bản thân mình.
Khi mà rất nhiều các cái sự việc có thể tồi tệ nó vẫn đang xảy ra hàng ngày.
Nhưng thay vì chúng ta nghĩ.
Rằng là đó là một cái việc mang tính chất ứng phó.
Thì chúng ta, các nhà giáo đều có thể học được một cách là chuẩn bị cho điều đó có thể xảy ra.
Và mình có thể làm cái biện pháp gì để hạn chế điều đấy không thể xảy ra.
Và hiện nay đấy chính là nó nằm ở trong cái phương pháp dạy học của các giáo viên.
Kỹ năng nghiệp vụ của các giáo viên nó rất là khác so với cái bối cảnh trước đây.
Nhưng mà tôi biết là có rất nhiều giáo viên không thừa nhận cái điều này.
Họ vẫn muốn giữ cái mô thức cũ để tiến hành các hoạt động giáo dục.
Trong khi các học sinh và xã hội thì đã thay đổi.
Chính vì vậy thì chúng ta sẽ thấy nếu như chúng ta vẫn nghĩ mình là nạn nhân.
Mình nghĩ rằng là giáo viên học sinh hư hoặc là chúng ta phải làm thế học sinh mới ngoan hơn.
Thì đấy là một sai lầm.
Và vì vậy thì cái việc mà thay vì chỉ có tập trung vào cái giờ dạy.
Thì các giáo viên phải học thêm rất là nhiều.
Trong đó đặc biệt là thay đổi cái nhận thức.
Để mình là người giáo viên truyền cảm hứng.
Người giáo viên giúp cho học sinh của mình không có những cái môi trường.
Có những cái sự bộc phát để cho những cái phần lỗi của các em.
nó không có cơ hội
nó không có cơ hội

Thì khi đó thì mình có thể tiến hành các hoạt động giáo dục của mình.
Vừa dễ dàng và vừa có thể đạt được cái điều mà xã hội và học sinh kỳ vọng.
Còn nếu như chúng ta vẫn giữ cái mô thức cũ.
Chúng ta coi chúng ta là cái người uốn nắn học sinh.
Chúng ta coi là cái người chúng ta đi truyền đạt kiến thức cho học sinh.
Các học sinh phải nghe theo.
Thì như vậy không bao giờ có thể phá vỡ được cái mâu thuẫn này.
Và các giáo viên của chúng ta sẽ thấy mình không đủ sức để mà làm cái việc đó đâu.
Nên cần phải thay đổi mô thức.
Và cần phải thay đổi cái phương pháp dạy học của mình.
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Chu Cẩm Thơ.
Cùng với những phân tích vừa rồi.